Công an quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội đang lập hồ sơ xem xét xử lý vi phạm của cặp vợ chồng F0.
bay từ tp hcm ra Hà Nội, không tự cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà, gây lây nhiễm cho nhiều người.
Một lãnh đạo công an quận Thanh Xuân, tp Hcm cho biết đơn vị đang lập hồ sơ xem xét xử lý vi phạm.
Của cặp vợ chồng F bay từ tp hcm ra Hà Nội, không tự cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà.
Dẫn tới việc những người tiếp xúc có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19, tạo thành chùm ca bệnh F phức tạp trên địa bàn.
Trước đó, theo báo cáo của Trung tâm Y tế quận Thanh Xuân, ngày 4 tháng 11, đơn vị tiếp nhận khai báo y tế của chùm ca bệnh F0.
Xuất hiện trên địa bàn quận này. Cụ thể, anh NHT sinh năm 1991 và vợ là VMN sinh năm 1991.
Cùng chú tại quận Gò Vấp, tp hcm, bay từ tp hcm ra Hà Nội ngày 27 tháng 10.
Tại tòa nhà 47 Nguyễn Tuân, quận Thanh Xuân. Tuy nhiên, khi ra đến Hà Nội, vợ chồng anh Tê không tuân thủ quy định tự cách ly.
Theo dõi sức khỏe tại nhà mà liên tục tiếp xúc với nhiều bạn bè, người quen, đi ăn đi uống cà phê tại nhiều địa điểm.
Ở thành phố Hà Nội, tạo nên lịch trình di chuyển phức tạp. Sau đó những người tiếp xúc gặp mặt nhiều lần với vợ chồng anh T.
Là chị N A N, sinh năm 1992, trú tại phường Thanh Xuân Trung.
Quận Thanh Xuân, anh NHT sinh năm 1992, chồng chị N, anh DPL sinh năm 1993, trú tại quận Thanh Xuân.
Chị DTL sinh năm 1991, trú tại quận Thanh Xuân đều có kết quả dương tính với covid mười chín.
Hiện cơ quan chức năng đang xác minh các trường hợp F1 có liên quan và lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 cho những trường hợp này.
Lực lượng chức năng cũng đã khử khuẩn toàn bộ các trường hợp F0 nói trên và khu vực xung quanh cùng với ngách 40 trên 345 Khương Trung.
Quận Thanh Xuân.
Số ca nhiễm ở Hà Nội không chỉ hơn 100 người trên một ngày mà có thể nhiều hơn trong những ngày tới.
Đó là cảnh báo của ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội khi trao đổi với báo chí mới đây.
Ông Tuấn cho biết, hiện Hà Nội có hơn 10 ổ dịch tương đối phức tạp.
Những ngày vừa qua, Hà Nội ghi nhận số ca nhiễm tăng nhanh, đặc biệt mỗi ngày ghi nhận hàng chục ca trong cộng đồng.
Trong 3 ngày gần đây nhất, ca bệnh liên tục tăng đột biến.
Cụ thể ngày 3 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 67 ca dương tính, trong đó có 16 ca trong cộng đồng.
Ngày 4 tháng 11, con số tăng lên 104 ca bệnh, trong đó có 64 trường hợp cộng đồng.
Đến ngày 5 tháng 11, Hà Nội ghi nhận con số cao đột biến lên 133 trường hợp, trong đó có 61 trường hợp ngoài cộng đồng.
Từ những con số biết nói trên cho thấy dịch bệnh COVID-19 đang có dấu hiệu trở lại khi liên tục xuất hiện những ổ dịch COVID-19 phức tạp.
Tại ổ dịch Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm.
Từ ngày 31 tháng 10 đến tối ngày 5 tháng 11 đã ghi nhận 76 ca dương tính xuất hiện tại 10 quận huyện có liên quan.
Ổ dịch Bạch Chữ, xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh, 153 ca chỉ trong 10 ngày qua.
Ổ dịch Đường Bưởi trong 2 ngày cũng ghi nhận 18 trường hợp dương tính.
Ngày 6 tháng 11, trao đổi với báo chí, ông Khổng Minh Tuấn, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho hay.
Tại thủ đô đang có hơn 10 ổ dịch phức tạp, nhiều ổ không truy vết hết trường hợp tiếp xúc.
Việc thành phố mở cửa để phát triển kinh tế xã hội sẽ xác định.
Và đối diện với việc xuất hiện nhiều ca bệnh.
Số ca nhiễm không chỉ hơn 100 người một ngày mà có thể nhiều hơn.
Trong những ngày tới có thể sẽ xuất hiện thêm nhiều ổ dịch mới.
Bởi nhiều người bệnh có lịch trình di chuyển nhiều nơi phức tạp, không xác định hết được nguồn lây, ông Tuấn nêu.
Ông Tuấn cho biết người dân Hà Nội trên 18 tuổi đã được tiêm vaccine mũi 1 đạt trên 90.
Và hơn 50 mũi hai.
Tuy nhiên, việc tiêm vaccine chỉ giúp người dân giảm nhẹ tỷ lệ bệnh nặng, nguy cơ mắc vẫn còn.
Như ổ dịch ở Ninh Hiệp, Gia Lâm cũng phức tạp bởi cả xã hiện đang phải thực hiện giãn cách xã hội.
Ổ dịch Mê Linh cũng có gần 10.000 người trong xã bị ảnh hưởng.
Ổ dịch tại đường Bưởi Ba Đình ở khu nội thành, dân cư sống tập trung đông người.
Cả người thuê trọ nên tỷ lệ mắc nhiều, ông Tuấn cho hay.
Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cho rằng.
Trước tình hình diễn biến dịch bệnh như hiện nay, người dân cần tự bảo vệ mình, hạn chế chỗ đông người.
Nếu đến nơi đông đúc phải luôn đảm bảo 5K.
Từ giờ chúng ta phải xác định nguy cơ dịch COVID-19 tại Hà Nội còn tăng cao.
Quan trọng nhất vẫn là ý thức người dân, chúng ta chung sống với dịch, ông Tuấn cho biết thêm.
Rất vui được đồng hành cùng với quý vị và các bạn trong bản tin toàn cảnh COVID-19 chiều trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cập nhật những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19. Vừa rồi là những thông tin chính sẽ có trong chương trình ngày hôm nay, còn sau đây mời quý vị đến với những nội dung chi tiết. Mở đầu bản tin sẽ cập nhật những tin.
Tức COVID-19 mới nhất tại thành phố Hà Nội. Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội thông báo tìm người trên địa bàn thành phố đã đến Học viện Tài chính.
Số 58 phố Lê Văn Hiến, tổ dân phố số 6, phường Đức Thắng, quận Bắc Từ Liêm.
Trong khoảng thời gian từ ngày 26 tháng 10 năm 2021 đến 18 h ngày 4 tháng 11 năm 2021.
Người đến địa điểm trên thực hiện tự cách ly tại nhà, nơi lưu trú và liên hệ ngay với trạm y tế.
trung tâm y tế trên địa bàn họ gọi điện đến số đường dây nóng trạm y tế phường đức thắng chín trăm mười hai tám trăm mười tám hai trăm tám mươi hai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
Để được hướng dẫn và tư vấn. Tất cả người dân trên địa bàn Hà Nội khi có một trong các biểu hiện như.
Sốt, ho, đau họng, khó thở, đau người, mệt mỏi, ớn lạnh.
Giảm hoặc mất vị giác hoặc khứu giác, cần liên hệ ngay với trạm y tế phường, xã, nơi lưu trú.
Để được hướng dẫn và làm xét nghiệm SARS-CoV-2 miễn phí nhằm phát hiện sớm nguy cơ mắc bệnh COVID-19.